Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mâu thuẫn sau cuộc nhậu, một người đàn ông đã ra tay sát hại chính em ruột của mình. Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Gia đình, đối tượng Võ Văn Phảng sinh năm 1988, trú tại xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, xảy ra mâu thuẫn với em ruột của mình.
Cả hai cự cãi lớn tiếng, do không kiềm chế được bản thân, Phảng đã dùng khúc cây đánh liên tiếp vào đầu làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đến 23 giờ cùng ngày, đối tượng Võ Văn Phảng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay 26 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết vừa ra quyết định tạm giam đối với Nguyễn Trọng Dương, sinh năm 1989.
Trú tại khối 1 phường Trường Thi, tp Vinh để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 12 năm 2018 đến tháng 2 năm 2020, Nguyễn Trọng Dương và Bùi Nữ Ngọc Anh sinh năm 1990.
Trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh đã cho 7 người dân trên địa bàn thành phố Vinh vay với tổng số tiền là 400 triệu đồng.
Với lãi suất lên đến 3.650% một năm, thu lợi bất chính hơn 427 triệu đồng.
Quá trình thực hiện cho vay nặng lãi, Nguyễn Trọng Dương và Bùi Nữ Ngọc Anh thống nhất với nhau về số tiền vay và lãi suất cho vay, tỷ lệ ăn chia.
Sau đó hẹn người vay đến một địa điểm cụ thể để giao tiền.
Dương chịu trách nhiệm viết giấy vay nợ và tụ tập các nhóm thanh niên để đi đòi nợ thu tiền lãi.
Đến thời gian theo thỏa thuận, người vay sẽ trả tiền lãi vào tài khoản ngân hàng mà Nguyễn Trọng Dương cung cấp.
Với những con nợ đến hạn chưa trả, Dương cho người nhà đến uy hiếp, đe dọa, thậm chí in hình ảnh con nợ, phát tán tại nơi ở và chỗ làm việc.
Đồng thời cộng dồn tiền lãi vào tiền gốc cho vay.
Sau một thời gian khẩn trương điều tra, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt xóa ổ nhóm này và chuyển cho công an tp Vinh tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, trong quá trình được tại ngoại, Nguyễn Trọng Dương vẫn tiếp tục hoạt động tín dụng đen.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã tiến hành bắt tạm giam để phục vụ cho công tác điều tra.
Thưa quý vị, hôm nay hai đối tượng trú tại huyện Tiên.
Phước, tỉnh Quảng Nam đã bị công an phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà bắt quả tang.
Khi vừa thực hiện xong hành vi trộm cắp tài sản trên bãi biển.
Hai đối tượng gồm Trương Văn Kim và Nguyễn Văn Tài cùng quê Quảng Nam nhưng ra Đà Nẵng làm việc.
Chiều ngày 26 tháng 6, Kim chở Tài đến khu vực bãi biển thuộc phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Với ý định xem người dân nào sơ hở thì trộm cắp tài sản.
Khi thấy anh Huỳnh Phước Đông cùng nhóm bạn đi tắm biển nhưng để túi xách trên bờ không có người trông coi.
Tài liền xuống biển và lấy cớ đi lên cầm luôn túi xách của anh Đông.
Bên trong có ba điện thoại di động, một đồng hồ cùng nhiều tiền mặt.
Đi được một đoạn thì Tài bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Tài thừa nhận vì không có việc làm ổn định nên rủ Kim đến các tụ điểm vui chơi.
Bãi biển đông đúc để thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Hiện các đối tượng được bàn giao cho công an quận Sơn Trà điều tra làm rõ.
Lợi dụng vị trí là bảo vệ trong các doanh nghiệp công trường xây dựng.
Thuộc các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nhiều bảo vệ đã thông đồng với các đối tượng khác bên ngoài.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại chính nơi mà mình có nhiệm vụ phải trông nom.
Tình trạng này xảy ra đã khiến cho nhiều doanh nghiệp lo lắng.
Gây ảnh hưởng tới việc sản xuất kinh doanh và tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đây là hình ảnh tại khu vực nhà xưởng của công ty Humay.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cũng tại chính khu vực này gần một tháng trước đã xảy ra hai vụ mất trộm thiết bị vật tư thi công.
Bao gồm phụ kiện bằng nhôm và dây điện với trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Vụ việc xảy ra vào khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Khi các công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Cường Thịnh Hà Nội.
Là đơn vị thi công hệ thống nhà xưởng cho công ty Hưu Mây Vân Trung.
Phát hiện các bó vật tư nhôm dùng để thi công cửa và vách ngăn trong nhà xưởng bị mất cắp.
Nhập vật tư về thì chúng tôi sẽ để vào vị trí tập kết gần nơi thi công.
Và khi đến chúng tôi thi công đến vị trí đấy thì chúng tôi mới phát hiện ra là bị mất.
Thì chúng tôi đã trực tiếp lên cơ quan công an ở huyện Việt Yên để trình báo.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của doanh nghiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã vào cuộc xác minh và tiến hành điều tra.
Ngày 6 tháng 5, bốn đối tượng là thủ phạm gây ra vụ án trên đã bị bắt giữ.
Điều đáng nói là hai trong số bốn đối tượng là Nguyễn Việt Hà.
Sinh năm 1964 và Nguyễn Văn Biển, sinh năm 1976.
Cùng chú tại thôn Quang Biểu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên, là bảo vệ của doanh nghiệp.
Trong đó Nguyễn Việt Hà là bảo vệ của công ty Hưu Mây Vân Trung và là chủ mưu.
Mình nghĩ cái khung cửa của trong cái khung khuôn viên của cái phòng của cái trên tầng 2 nó làm.
Thế là nó ốp vào nó rất đẹp. Nhưng mà lại giá thành thì rất rẻ.
Cái chú ấy này sắp sinh ra là thôi thế thì mình lại trông cho công ty.
Cái nhà thầu này.
Thì mình cũng không ảnh hưởng lắm, không có trách nhiệm lắm.
Thì nó không thuê bảo vệ, nó cứ vứt đây thì đang làm dở này.
Thì coi như làm trí về.
Trên đây chỉ là một vụ án điển hình trong ba vụ trộm cắp tài sản xảy ra.
Tại các công ty thuộc khu công nghiệp trên địa bàn huyện Việt Yên từ đầu năm đến nay.
Mà thủ phạm lại chính là bảo vệ các công ty câu kết với các đối tượng bên ngoài.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng ban đêm vắng người qua lại.
Các đối tượng cắt camera khu vực.
Tường rào cạnh nhà xưởng.
Sau đó đột nhập lấy cắp tài sản.
Hoặc các đối tượng hẹn nhau đến địa điểm định trước.
Lấy tài sản đưa ra điểm tập kết.
Sau đó các đối tượng còn lại mang ra xe và chở đi bán.
Đối với những vụ mà bảo vệ mà câu kết với các đối tượng bên ngoài.
Thì do là bảo vệ người ta đã biết được thông thuộc đường đi lối lại.
Biết được các vị trí lắp đặt camera giám sát.
Rồi thì quy luật hoạt động của trong công ty đấy.
Nên là khi mà các đối tượng đấy mà trực tiếp câu kết với các đối tượng.
Bên ngoài để trộm cắp tài sản.
Thì nó gây khó khăn cho hoạt động điều tra và xác minh để truy tìm những cái tài sản này.
Thông qua các vụ án xảy ra là bài học cảnh giác cho các cơ quan doanh nghiệp.
Và để tránh tình trạng bảo vệ thông đồng trộm cắp tài sản.
Các công ty cũng cần nghiên cứu cơ chế giám sát chéo đối với nhóm đối tượng này.
Thời gian vừa qua, tình trạng chống người thi hành công vụ trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu có chiều hướng gia tăng.
Một bộ phận người dân chỉ vì thiếu hiểu biết về pháp luật.
Hoặc do có chất kích thích trong người đã tấn công gây thương tích cho các lực lượng chức năng khi thi hành nhiệm vụ.
Đây là hành vi coi thường pháp luật, cần lên án và trừng trị nghiêm minh theo quy định.
Phản ánh của nhóm phóng viên 113 online tại Bạc Liêu.
Đây là nhóm đối tượng tấn công tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Vào giữa tháng 1 năm 2000.
Sau khi vi phạm về nồng độ cồn điều khiển phương tiện giao thông.
Không những các đối tượng không chấp hành theo yêu cầu của lực lượng công an.
Mà còn tấn công tổ công tác.
Với hành vi trên, các đối tượng này đã bị cơ quan công an khởi tố.
Điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Còn tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, sau khi uống rượu, Lâm Quang Vinh sinh năm 1990.
Trú tại khóm 1 phường Hộ Phòng, điều khiển xe máy về nhà.
Thì lực lượng công an thị xã Giá Rai cho dừng phương tiện và kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, Lâm Quang Vinh không xuất trình được giấy tờ.
Đang có hơi men trong người, Lâm Quang Vinh không kiềm chế được bản thân.
Nên đã lớn tiếng cự cãi, xô đẩy và tấn công một đồng chí cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ khiến đồng chí này bị thương.
Từ lúc xảy ra sự việc tới giờ tôi cảm thấy rất là hối hận về hành vi sai trái của mình.
Lúc đó say xỉn nên tôi không có kiềm chế được cái hành vi sai trái đó.
Tôi rất ăn năn và gửi lời xin lỗi đến anh cán bộ đã xảy ra vụ việc.
Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng, từ cuối năm 2017 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra hơn 20 vụ chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến gần 40 đối tượng, làm bị thương 28 cán bộ chiến sĩ.
Các đối tượng vi phạm không chỉ chống người thi hành công vụ.
Về ngăn cản việc bị xử lý, chạy trốn khi bị bắt giữ.
Mà còn ngang nhiên khiêu khích, thách thức, đe dọa lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Hành vi phạm tội thường rất côn đồ, hung hãn.
Chủ động tấn công lực lượng chức năng khi đang xử lý vụ việc.
cố suý cho bạo lực hành xử theo kiểu giang hồ
Có nội dung mà cổ suý cho bạo lực, hành xử theo kiểu giang hồ. Rồi một số cái đối tượng thì sử dụng những cái chất kích thích như rượu bia, chất ma túy.
Dẫn đến mất cái khả năng kiểm soát, không tự chủ được cái hành vi.
Cũng gây ra cái chống người thi hành công vụ.
Chống người thi hành công vụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Mọi hành vi chống người thi hành công vụ đều được lực lượng chức năng xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, góp phần cùng lực lượng công an.
Và các ban ngành đoàn thể đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hồng Phong.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 30 cụm 5.
Phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội cho vay lãi nặng. Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Xuân Luân.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phố Neo, xã Nam Giang, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê.
Xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.